Phát hiện của cơ quan chức năng, Hậu đã mặc áo chống nắng, đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai và đi xe ga để có thể tẩu thoát một cách nhanh chóng.
Chỉ trong vòng buổi sáng ngày 31 tháng 3, đối tượng này đã thực hiện liên tiếp 4 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Đối tượng thì rất kinh nghiệm trong cái lĩnh vực cướp giật này rồi và cũng xin thưa rằng thủ đoạn rất.